Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đang điều tra mở rộng vụ án vi phạm quy định về quản lý và sử dụng vốn đầu tư công gây hậu quả nghiêm trọng.
Xảy ra tại Tổng công ty Viễn thông Mobifone và các đơn vị có liên quan theo quyết định khởi tố vụ án số 26C46P13 ngày 10 tháng 7 năm 2018.
Căn cứ kết quả điều tra mở rộng và tài liệu chứng cứ thu thập được, vào ngày 12 tháng 4 năm 2000.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra các quyết định bổ sung quyết định khởi tố vụ án số 09C03P14 về tội nhận hối lộ.
Quy định tại khoản 4 điều 354 và tội đưa hối lộ, quy định tại khoản 4 điều 364 Bộ luật hình sự năm 2015.
Đồng thời ra các quyết định: 1. Quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét đối với Phạm Nhật Vũ.
Nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần.
Nghe nhìn toàn cầu AVG về tội đưa hối lộ, quy định tại khoản 4 điều 364 Bộ luật hình sự năm.
Hai. Quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét đối với Võ Văn Mạnh.
Nguyên giám đốc công ty trách nhiệm hiếu hạn tư vấn đầu tư và thẩm định Amax về tội vi phạm quy định về quản lý và sử dụng vốn đầu tư công gây hậu quả nghiêm trọng.
Quy định tại Điều 220 Bộ Luật Hình sự năm 2015, vai trò đồng phạm.
Quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét đối với Hoàng Duy Quang là nhân viên công ty trách nhiệm hữu hạn tư vấn đầu tư và thẩm định Amax.
Về tội vi phạm quy định về quản lý và sử dụng vốn đầu tư công gây hậu quả nghiêm trọng, quy định tại Điều 220 Bộ Luật Hình sự năm 2015, vai trò đồng phạm.
Quyết định bổ sung quyết định khởi tố bị can đối với Nguyễn Bắc Son, Trương Minh Tuấn, Lê Nam Trà, Cao Duy Hải về tội nhận hối lộ.
Quy định tại khoản 4 điều 354 Bộ luật hình sự năm hai nghìn mười năm.
Vào cùng ngày, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đã phê chuẩn các quyết định và lệnh nêu trên.
Vào ngày 12 tháng 4 năm 2019 và ngày 13 tháng 4 năm 2019, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã thi hành các quyết định và lệnh nêu trên.
Đối với các bị can, đảm bảo an toàn đúng quy định của pháp luật.
Hiện nay, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tập trung lực lượng đẩy nhanh tiến độ điều tra.
Xử lý nghiêm đối với các bị can và những người có liên quan theo đúng quy định của pháp luật.
Vào trưa ngày hôm qua ngày 12 tháng 4 tại bản Nà Liều.
Xin được chuyển sang một thông tin khác vào trưa ngày 12 tháng 4 tại bản Nà Liều, xã Nà Nghịu, huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La.
Công an huyện Sông Mã đã bắt quả tang hai đối tượng về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Hai đối tượng bị bắt giữ là Thảo Thị Sông và Mùa A Nu, cả hai cùng trú tại bản Phiêng Phụ A, xã Phiêng Cầm, huyện Mai Sơn.
Tăng vật thu giữ là 400 viên ma túy tổng hợp, một gói heroin cùng với một số vật chứng khác có liên quan.
Mở rộng điều tra, lực lượng chức năng đã bắt khẩn cấp đối tượng Giàng A Tủa, trú tại bản Hủy Sẳng, xã Nà Nghịu, huyện Sông Mã.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ là 6.800 viên ma túy tổng hợp, một cân điện tử, gần 45 triệu đồng cùng với một số tăng vật khác có liên quan.
Các đối tượng khai nhận mua số ma túy trên của một người đàn ông không rõ danh tính để bán kiếm lời.
Khi đang trên đường mang đi tiêu thụ thì bị bắt giữ.
Được biết, quá trình bị bắt các đối tượng đã chống trả quyết liệt để bỏ trốn nhưng không thành.
Thưa quý vị và các bạn, trong thời gian vừa qua thì tại khu vực cầu Long Biên, Hà Nội đã xuất hiện rất nhiều kim tiêm đã qua sử dụng.
Bị vứt la liệt ở trên cầu.
Qua xác minh thì cơ quan chức năng cho biết là số kim tiêm xuất hiện trên cầu là do các đối tượng nghiện ma túy tiêm chích.
Sau đó bỏ lại.
Trước thực trạng này, công an quận Hoàn Kiếm và Đống Đa đã phối hợp thu gom số kim tiêm trên trên khu vực cầu.
Đồng thời thành lập tổ công tác tuần tra trên khu vực cầu nhằm kịp thời phát hiện và ngăn chặn xử lý các đối tượng có hành vi tiêm trích.
Trên khu vực cầu Long Biên xuất hiện nhiều vỏ kim tiêm đã qua sử dụng.
Kim tiêm được nhét mọi ngóc ngách, từ gầm cầu, khe cầu cho đến khu vực đường ray.
Cơ quan chức năng đánh giá đây là địa điểm nóng trên địa bàn về vấn đề an ninh trật tự.
Đặc biệt là vấn nạn ma túy, các đối tượng nghiện ở các nơi thường lui về đây tiêm chích, sau đó bỏ lại kim tiêm.
Trước đây cũng đã từng có xảy ra tình trạng là các đối tượng nghiện là nghiện lang thang ở đây có sử dụng cái tiêm chích hút ở đây.
Sau khi là công an phường đã tiến hành giải quyết quét vách.
Thì hiện tại tình trạng này đã giảm và hiện nay là đã không còn.
Nhưng tuy nhiên trong vừa rồi thì qua rà soát và tuần tra kiểm soát thì công an phường đã phát hiện trên dốc cầu lên.
Ga Long Biên có một số kim tiêm do các đối tượng nghiện vứt sử dụng.
Sau khi đó thì để lại các đối tượng nghiện đây thường là các đối tượng lang thang.
Tại các chợ như chợ Long Biên, chợ Đồng Xuân, các đối tượng sử dụng hút chích ma túy, sau đó sẽ vứt kim tiêm lại.
Trước thực trạng này, Công an quận Hoàn Kiếm.
Và Đống Đa đã phối hợp để dọn sạch kim tiêm trên cầu.
Sau khi ra quân xử lý, khu vực cầu Long Biên được dọn dẹp sạch sẽ, không còn tình trạng kim tiêm vứt bừa bãi.
Để tiêm chích, sau đó bỏ lại kim tiêm trên khu vực cầu Long Biên.
Và hiện tại thì số kim tiêm trên cầu đã được thu gom. Đây không phải là lần đầu tiên xuất hiện tình trạng này. Và để xử lý cũng như ngăn chặn kịp thời, Công an phường Đồng Xuân đã
Lực lượng tuần tra kiểm soát 24/24. Lực lượng dân phòng, công an phường liên tục chốt chặn để xử lý những đối tượng đến khu vực cầu tiêm chích.
Đồng thời, qua công tác tuần tra, nếu phát hiện thấy kim tiêm trên khu vực cầu sẽ thu gom xử lý.
Tuy nhiên, đây là khu vực giáp ranh giữa ba phường Phúc Tân, Phúc Xá, Đồng Xuân.
Nên việc tuần tra kiểm soát cũng như phối hợp sàng lọc các đối tượng nghiện ngập còn gặp khó khăn. Đây nó là cái địa bàn giáp.
cũng như phối hợp sàng lọc các đối tượng nghiện ngập còn gặp khó khăn
Công tác xử lý và bắt giữ các đối tượng nghiện ma túy còn gặp nhiều khó khăn.
Tuy nhiên, với việc thường xuyên tuần tra, kiểm soát của các tổ công tác trên khu vực cầu Long Biên.
Sẽ ngăn chặn được tình trạng các đối tượng thực hiện hành vi tiêm trích ma túy.
Qua đó, đem lại sự an tâm cho người dân và đảm bảo tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Vụ cháy đặc biệt nghiêm trọng khiến 8 người tử vong xảy ra vào ngày hôm qua.
Tại ngõ 1 Đại Linh, phường Trung Văn, quận Nam Từ Liêm, Hà Nội.
Đã khiến nhiều người bàng hoàng và đau xót trước hậu quả mà nạn nhân xấu số phải gánh chịu.
Sau một ngày xảy ra sự việc, cho đến thời điểm hiện tại.
Cơ quan chức năng vẫn đang tiến hành công tác kiểm tra tại hiện trường.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên Bùi Xuân Thế Bảo.

Tám người tử vong tại phường Trung Văn, quận Nam Từ Liêm, Hà Nội.
Và đang được phong tỏa để phục vụ công tác điều tra cũng như khám nghiệm hiện trường.
Những hộ dân xung quanh cũng như xưởng xung quanh đang tiến hành những công tác khắc phục ban đầu.
Tại hiện trường, cơ quan chức năng vẫn túc trực làm nhiệm vụ.
Để phục vụ công tác điều tra, mọi đồ đạc trong khu vực cháy vẫn chưa được di rời.
Các xưởng bên cạnh khu vực cháy trong sáng nay đóng cửa không hoạt động.
Khu vực cháy là các xưởng, kho được xây dựng tạm.
Xen kẽ với khu dân cư, có kết cấu khung thép, mái tôn, tường xây lửng bằng gạch, phía trên bịt tôn.
Người dân xung quanh khu vực xảy ra vụ cháy vẫn chưa hết bàng hoàng và đau xót sau khi xảy ra vụ cháy. Rất là đau buồn khi nhìn thấy cảnh người ta bị cháy chết như thế. Cháy thế thì mọi người cũng cố gắng hết sức mà không biết làm sao.
Rất là đau thương. Ai đau xót. Dù ở xa hay ở gần thì nghe cái tin đó thì ai cũng là người đau xót cả, không ai là người không đau xót. Vào ngày hôm qua, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an Hà Nội đã quyết định khởi tố vụ án vi phạm quy định về phòng cháy chữa cháy.
Cùng ngày, theo báo cáo của Văn phòng Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố, thiên tai và tìm kiếm cứu nạn đã xác định chập điện là nguyên nhân gây ra vụ cháy.
Lại vừa mới tiếp tục xảy ra một vụ việc học sinh bị bạn đánh hội đồng tại thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
trong lúc đi lấy sách vật học sinh bị bạn đánh hợp đồng tại thành phố long xuyên tỉnh an giang
Một học sinh lớp 8 trường Trung học cơ sở Mỹ Thới đã lỡ va chạm với hai bạn nữ cùng khối.
Mặc dù đã xin lỗi nhưng cho đến ngày hôm sau em này vẫn bị một nhóm bạn đến đánh hội đồng ở hành lang lớp học.
Em này sau đó đã phải nhập viện điều trị với chẩn đoán là đa chấn thương.
Sở Giáo dục và Đào tạo An Giang cho biết đang xác minh làm rõ vụ việc. Nếu giáo viên và ban giám hiệu nhà trường thờ ơ khi xử lý vụ việc sẽ bị đình chỉ công tác.
Ngày 12 tháng 4, hiệu trưởng và giáo viên chủ nhiệm trường Trung học cơ sở Cẩm Bình, thành phố Cẩm Phả, tỉnh Quảng Ninh cũng đã bị đình chỉ công tác do đã không báo cáo vụ việc hai học sinh đánh nhau trong lớp.
Hình ảnh vụ đánh nhau bị phát tán trước đó trên mạng xã hội. Thông tin này cũng đã kết thúc phần điểm tin tức 24 giờ qua. Và bây giờ mời quý vị và các bạn cùng tiếp tục cập nhật những tin tức đáng chú ý khác từ trường quay phía Nam trong nhịp sống 24/7. Hoàng Trí xin chào trường quay Hà Nội, xin kính chào quý vị và các bạn. Mời quý vị và các

Lực lượng chức năng huyện Củ Chi xử lý đúng người đúng tội để mọi người yên tâm làm ăn sinh sống. Thưa quý vị, Ngày hội tuyển sinh tư vấn hướng nghiệp, giáo dục nghề nghiệp năm 2019 với chủ đề.
Chọn đúng ngành, thành công sớm diễn ra vào ngày hôm qua, ngày 13 tháng.
Tại nhà văn hóa thanh niên Thành phố Hồ Chí Minh đã thu hút đông đảo học sinh và phụ huynh tham gia.
Nếu như những năm trước, nhiều thí sinh muốn tư vấn chọn ngành chưa quyết định.
Thì năm nay nhiều em đã định hướng chọn trường, chọn ngành trước khi đến tham gia ngày hội.
Nhiều em học sinh đã tự đặt ra cho mình những tiêu chí để lựa chọn trường, chọn ngành nghề đào tạo.
Không chỉ muốn chọn trường tốt mà còn phải có việc làm ngay sau khi tốt nghiệp.
Cũng như có thể thích ứng với cuộc cách mạng công nghiệp 4.
Hơn 40 gian hàng của các trường cao đẳng, trung cấp nghề tham gia ngày hội.
Nhiều câu hỏi được đặt ra rõ ràng, sát với thực tế, đặc biệt chú trọng tới cơ hội việc làm khi ra trường.
Đầu tiên là mình cần phải chọn đúng ngành nghề mình muốn, mình mong muốn mình thích ngành nghề nào.
Thì mình nên chọn đúng ngành nghề đó và mình phải chọn được cái khối mà mình cần vào.
Thì mình nên ôn kỹ những môn mà khối đó cần, nó chọn.
Không nên gọi là phải cần phải học chứ không nên lơ là.
Mà cứ nghĩ là năm nay còn sớm mà không học để năm sau họ học.
Mà từ bây giờ phải là cần phải lên tập trung mà ôn tập ôn thi rồi.
Em cũng đang chuẩn bị những cái kiến thức của mình để thi.
Để chuẩn bị những cái như là chuẩn bị tinh thần.
Để có thể chuẩn bị có thể thi cho kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia cho tốt.
Thì em có ba tiêu chí là thứ nhất là cái ngành đó là nó có như là nó có bảo hòa hay chưa.
Thứ hai là.
Cái ngành đó em có thích hay không. Thứ ba là cái trường có chất lượng hay không.
Đó là những tiêu chí chọn trường của em.
Khác với các năm trước, việc hướng nghiệp năm nay có sự tham gia của đông đảo các em học sinh.
Các khối lớp 10 và 11, nhiều em đã có ý thức tìm hiểu về nghề nghiệp từ rất sớm.
Theo các trường đại học cao đẳng, việc tư vấn hướng nghiệp sớm.
Sẽ giúp các em đầu tư có định hướng ngay từ sớm, không mất thời gian sửa sai.
Ngày hội tuyển sinh tư vấn hướng nghiệp, giáo dục nghề nghiệp.
Là hoạt động được tổ chức thường niên với mong muốn giúp học sinh định hướng chọn trường.
Chọn nghề phù hợp, hướng đến mục tiêu chăm lo cho nguồn nhân lực của đất nước.
Thưa quý vị, tận tụy hết lòng phục vụ nhân dân.
Vừa qua, Phòng Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội Công an tỉnh Thanh Hóa.
Đã phối hợp với đoàn thanh niên công an tỉnh huy động cán bộ chiến sĩ xuống cơ sở.
Trực tiếp đến từng thôn bản để cấp trả gần 300 thẻ căn cước công dân cho người dân.
Và học sinh vùng cao xã Luận Khê, huyện Thường Xuân.
Do điều kiện đường xá xa xôi đi lại khó khăn.
Nên hàng trăm người dân trên địa bàn xã Luận Khê chưa có thẻ căn cước công dân.
Nhằm chia sẻ và giúp đỡ những khó khăn và giúp đỡ nhân dân trong việc hoàn thiện các thủ tục giấy tờ tùy thân.
Nhất là thẻ căn cước công dân.
Hơn 20 cán bộ chiến sĩ của phòng cảnh sát quản lý hành chính.
Và đoàn thanh niên công an tỉnh đã trực tiếp đến xã Luận Khê.
Vào các ngày thứ bảy và chủ nhật để làm thẻ căn cước công dân lưu động.
Cho đồng bào vùng cao, người già, học sinh trên địa bàn.
Ngay sau khi hoàn thiện thủ tục làm xong thẻ căn cước.
Sáng ngày 10 tháng 4, cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Thanh Hóa đã có mặt tại xã Luận Khê.
Để cấp trả tận tay thẻ căn cước công dân cho người dân.
Có mặt từ rất sớm tại nhà văn hóa thôn Yên Mỹ, xã Luận Khê.
Hàng trăm người dân xã Luận Khê rất phấn khởi vui mừng.
Khi tận tay nhận tấm thẻ căn cước công dân cho công an tỉnh giao nhận.
Đối với những người già, người tàn tật và các trường hợp có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Gia đình chính sách, lực lượng công an đã về tận nhà dân để cấp trả căn cước công dân.
Còn vào chiều nay, đoàn đại biểu của Công an tỉnh Sóc Trăng.
Cùng với các mạnh thường quân từ thành phố Hồ Chí Minh đã đến tặng quà cho các gia đình chính sách.
Người nghèo dân tộc Khmer nhân dịp Tết Chôl Chnăm Thmây năm.
Tại Ủy ban Nhân dân phường 5 thành phố Sóc Trăng.
Theo đó, đoàn đã tặng 20 xe đạp và quà cho các em học sinh nghèo là người dân tộc Khmer.
Có tinh thần vượt khó, phấn đấu vươn lên trong học tập.
Đồng thời trao tặng 50 phần quà cho các gia đình chính sách.
Các hộ nghèo dân tộc Khmer trên địa bàn phường 5 thành phố Sóc Trăng.
Đây là hoạt động thiện nguyện đầy ý nghĩa và mang đậm tính nhân văn.
Nhằm giúp đỡ tạo điều kiện thuận lợi cho bà con dân tộc Khmer.
Đón Tết cổ truyền Chôl Nam Thơ Mây năm 2019 được đầm ấm, vui tươi, đầy nghĩa tình.
Dịp này, phòng bưu chính thuộc Văn phòng Bộ Công an cũng đã phối hợp với phòng tham mưu Công an tỉnh Sóc Trăng.
Tặng 150 phần quà cho các gia đình chính sách, hộ nghèo và học sinh có hoàn cảnh khó khăn.
Trên địa bàn phường 5 thành phố Sóc Trăng.
Vâng, thưa quý vị, như đã nói ở phần đầu, hôm nay ngày 13 tháng 4, tức là ngày 9 tháng 3 âm lịch.
Là ngày đầu của kỳ nghỉ lễ kéo dài 3 ngày. Do thời tiết đẹp và trùng với ngày nghỉ.
Nên trong ngày 9 tháng 3 âm lịch, lượng người và phương tiện đổ về khu vực đền Hùng tăng đột biến.
So với ngày hôm qua, tức là ngày khai hội. Lực lượng công an đã triển khai đồng bộ các biện pháp.
Đảm bảo tuyệt đối an toàn các hoạt động giỗ tổ.
Theo thống kê của ban tổ chức lễ giỗ tổ, trong ngày hôm nay đã có 2.300 lượt xe ô tô.
Và 5.800 lượt xe máy đưa đón nhân dân.

Theo ước tính có khoảng hơn 1 triệu lượt du khách đã về tham dự lễ hội đền Hùng trong ngày hôm nay.
Khắp các nẻo đường đổ về khu vực của đền Hùng, lực lượng công an và thanh niên tình nguyện.
Đã lập các hàng rào để phân luồng hướng đi cho du khách.
Dưới sự hướng dẫn của lực lượng chức năng, người dân đã tự xếp hàng và di chuyển trật tự.
Không để xảy ra tình trạng chen lấn, dồn ứ tại khu vực hành lễ.
Bên cạnh đó, lực lượng công an làm nhiệm vụ tại các đền chùa và các địa điểm trong khu di tích.
Thường xuyên tuyên truyền, nhắc nhở người dân nâng cao cảnh giác, tự bảo quản tài sản.
Bên cạnh lực lượng công khai, công an tỉnh cũng bố trí hàng trăm trinh sát hóa trang.
Nhằm kịp thời phát hiện, bắt giữ các hành vi lợi dụng lễ hội để thực hiện các hành vi trộm cắp, móc túi.
Các đội kiểm tra liên ngành tăng cường kiểm tra việc chấp hành quy định của ban tổ chức lễ giỗ tổ.
Phát hiện đình chỉ hoạt động 20 bãi trông giữ xe trái phép, kiểm tra nhắc nhở 107 hộ kinh doanh.
Yêu cầu chấp hành nghiêm quy định của ban tổ chức, đẩy đuổi 65 trường hợp bán hàng rong ra khỏi khu vực đền Hùng.
Vâng, thưa quý vị, là một trong những điểm nhấn sinh động trong chuỗi các hoạt động của lễ giỗ tổ Hùng Vương.
Thì lễ hội đền Hùng năm Kỷ Hợi 2019.
Có hội thi bơi trải truyền thống đã được tổ chức vào sáng ngày hôm nay.
Tức là ngày 9 tháng 3 âm lịch trên sông Lô thuộc địa phận phường Bạch Hạc.
Thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ và đã thu hút rất đông đảo người dân tham gia.
Theo sử sách ghi lại, trong cuộc kháng chiến chống quân xâm lược Nguyên Mông vào thế kỷ thứ.
13, nhà Trần đã nhiều lần chọn ngã ba Bạch Hạc làm nơi huấn luyện quân sĩ.
Vì thế bơi trải xuất hiện tại đây là một trong những hoạt động nhằm luyện thủy quân.
Thêm dẻo dai và bền bỉ.
Từ đó bơi chải đã trở thành một tục lệ, một nét đẹp văn hóa truyền thống.
Mang tính thượng võ của người dân quanh năm gắn với sông nước.
Hội thi bơi trải trên sông Lô đã thu hút sự tham gia của 200 vận động viên.
Đến từ 6 đội thuộc các phường xã khác trên địa bàn.
Các tay trèo đã cống hiến những đường đua đẹp mắt và để lại ấn tượng tốt đẹp cho người xem.
Do chuẩn bị tốt về công tác an ninh trật tự, làm tốt công tác đảm bảo an toàn trên đường đua.
Công tác trọng tài và giám sát thi đấu trực tiếp đã được ban tổ chức siết chặt.
Đảm bảo công bằng, khách quan, chính xác nên hội thi đã diễn ra thành công.
Để lại ấn tượng tốt đẹp trong lòng nhân dân và du khách thập phương khi về hành hương đất tổ.
Đúng là như vậy, dù ai đi ngược về xuôi nhớ ngày giỗ tổ mùng 10 tháng 3.
Và câu nói ấy có từ bao đời nay đã thấm đẫm trong tâm thức của mỗi người dân đất Việt.
Giỗ Tổ Hùng Vương có ý nghĩa đặc biệt quan trọng.
Không chỉ đối với người dân trong nước mà còn với cả kiều bào đang sống và làm việc tại nước ngoài.
Đây là dịp để họ trở về quê hương, hướng về nguồn cội.
Sinh sống và làm việc tại Vương quốc Anh gần 40 năm.
Nhưng 5 năm trở lại đây, năm nào ông Nguyễn Mạnh Cương cũng trở về Việt Nam tham dự lễ giỗ tổ Hùng Vương.
Với ông, về đất tổ chính là hướng về quê hương đất nước.
Hướng về văn hóa tín ngưỡng thờ cúng Hùng Vương.
Và dự án Ngày Quốc tổ Việt Nam toàn cầu sẽ góp phần gắn.